Trong thời gian gần đây, các quốc gia phương Tây đã gửi hàng loạt vũ khí và thiết bị quân sự đến Kiev.
Tuy nhiên, Tổng thống Volodymyr Zelensky cho rằng điều đó là không đủ để đối phó với chiến dịch quân sự.
Bắt đầu từ một tháng trước của Nga.
Ukraine mới đây đã đề nghị Washington viện trợ khẩn cấp 500 tên lửa chống tăng Javelin.
Và 500 tên lửa phòng không Stinger mỗi ngày cho Kiev nhằm giúp nước này đối phó với chiến dịch quân sự của Nga. Kênh CNN dẫn các nguồn thạo tin cho biết, theo một tài liệu được đệ trình lên các nhà lập pháp Mỹ, Ukraine đang yêu cầu Washington cung cấp nhiều hơn hàng trăm tên lửa so với các yêu cầu trước đây. Lời đề nghị này được đưa ra.
Trong bối cảnh Ukraine đang phải đối mặt với tình trạng thiếu hụt vũ khí. Trước đó, NATO và Mỹ đã từ chối thiết lập vùng cấm bay trên lãnh thổ Ukraine. Họ cũng bác bỏ đề xuất cung cấp các máy bay chiến đấu từ thời Liên Xô cho Kiev vì lo ngại động thái.